Do mưa lớn kéo dài từ đêm ngày hôm qua 9 tháng 10 cho đến sáng nay.
Một số khu vực trũng thấp trên địa bàn các tỉnh miền Trung bị ngập sâu.
Chia cắt giao thông cục bộ.
Lực lượng công an tổ chức chốt chặn, hướng dẫn giao thông.
Đảm bảo an toàn cho người dân tại các vùng ngập lũ.
Tại tỉnh Quảng Nam, nước lũ đã làm hai người dân ở miền núi bị cuốn mất tích khi lội qua sông.
Đến chiều ngày 10 tháng 10, mực nước tại các con sông đều lên nhanh.
Nhiều khả năng xuất hiện đợt lũ lớn.
Mưa lớn làm nhiều tuyến đường ở thành phố Tam Kỳ ngập sâu.
Giao thông đi lại khó khăn và nhiều phường bị mất điện.
Trong khi đó, tại Quảng Trị, nhiều địa phương miền núi như Ba Lòng, Húc Nghì, A Vao của huyện Đam Rông.
Húc, Lìa, Thuận của huyện Hướng Hóa bị nước lũ gây chia cắt giao thông, cô lập nhiều khu dân cư.
Để thực hiện các biện pháp ứng phó mưa lớn, lũ lụt.
Tỉnh Quảng Ngãi đã cho học sinh ở các vùng trũng, ven sông nghỉ học.